Kính chào quý vị khán giả, hôm nay tiếp tục là một ngày cao điểm nắng nóng.
Và với thời tiết như thế này, nếu như quý vị muốn tập thể dục buổi sớm.
Thì chắc chắn rồi, sẽ phải dậy sớm hẳn từ khoảng 5 giờ sáng.
Bởi nếu muộn hơn một chút thôi thì sẽ rất là nóng bức khó chịu.
Vâng, đúng là như vậy, nắng tiếp tục gia tăng và mở rộng ra toàn bộ miền Bắc.
Cùng với giải đất ven biển miền Trung.
Mức nhiệt cận kề 40 độ C, thậm chí là sẽ có thêm những điểm lên đến 40, 41 độ C.
Do gió tây khô nóng hoạt động mạnh hơn.
Và để giữ cho cơ thể khỏe mạnh thì quý vị đừng quên là hãy bổ sung thật nhiều nước.
Đặc biệt là nước hoa quả vào chế độ ăn uống hàng ngày của chúng ta.
Và bên cạnh đó thì quý vị hãy lưu ý là hạn chế đi ra ngoài đường.
Nhất là vào thời điểm từ 10 giờ sáng cho đến 3 giờ chiều.
Nắng gay gắt sẽ khiến cho cơ thể có thể bị mệt mỏi và rất dễ bị say nắng.
Đó là một vài lưu ý nhỏ trong những ngày nắng nóng.
Và bằng nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước.
Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn trong phần sau của chương trình.